Ngày 16 tháng 1, lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đến thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách.
Người nghèo và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Nhân Mỹ, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Đây là hoạt động thiết thực mang lại niềm vui cho các đối tượng trước Tết Nguyên đán Canh Tý đang cận kề.
Xã Nhân Mỹ, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam là xã có số chỉ tiêu hoàn thành vượt mức kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
An ninh quốc phòng được giao của huyện Lý Nhân, các tiêu chí xây dựng nông thôn mới được giữ vững.
Phát biểu tại đây, lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội bày tỏ sự vui mừng trước những kết quả đạt được của xã.
Nhấn mạnh xã cần phát huy tích cực, chủ động hơn nữa trong thời gian tới.
Nhân dịp này, đoàn đã trao 420 suất quà cho 200 hộ nghèo, 25 người có công và 200 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với tổng giá trị 500 triệu đồng, ân cần hỏi thăm, chia sẻ và động viên các đối tượng được nhận quà.